Hôm qua mùng 10 tháng 8, Bộ Giáo dục và Đào tạo có công văn gửi các đại học, học viện, trường đại học, trường cao đẳng tuyển sinh ngành giáo dục mầm non thông tin về số lượng thí sinh đủ điều kiện dự thi nhưng không tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 năm 2021 do ảnh hưởng của dịch COVID-19. Theo đó, cả nước.
hôm qua mười tháng tám bộ giáo dục và đào tạo có công văn gửi các đại học học viện trường cao đẳng tuyển sinh ngành giáo dục mầm non thông tin về số lượng thí sinh đủ điều kiện dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt hai năm hai nghìn hai mươi một do ảnh hưởng của dịch covid mười chín